Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam đã chứng kiến Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Và Giám đốc điều hành Cơ quan Phát triển Pháp Jean-Pierre Marcelli ký kết văn bản ghi nhớ hợp tác về phát triển chính phủ điện tử Việt Nam.
Đây là bản ghi nhớ hợp tác về phát triển chính phủ điện tử Việt Nam nhằm mục tiêu xây dựng quan hệ hợp tác giữa Văn phòng Chính phủ.
Và cơ quan phát triển Pháp trong việc triển khai chính phủ điện tử tại Việt Nam.
Qua đó hỗ trợ quá trình số hóa chính phủ, hiện đại hóa hành chính và cải cách thủ tục hành chính.
Phát biểu tại lễ ký kết, Thủ tướng nêu rõ, thỏa thuận hợp tác giữa Văn phòng Chính phủ và Cơ quan Phát triển Pháp hôm nay.
Nhằm cụ thể hóa thỏa thuận giữa chính phủ hai nước sau chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Pháp vào tháng 11 năm ngoái.
Theo đó, hai bên nhất trí thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trong phát triển chính phủ điện tử và hiện đại hóa quản trị hành chính nhà nước.
Một lĩnh vực hợp tác mới và triển vọng.
Thủ tướng đề nghị Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam cùng các cơ quan chức năng chính phủ Việt Nam hỗ trợ các vấn đề cần thiết để triển khai thỏa thuận này hiệu quả.
Đại sứ Pháp tại Việt Nam Bertrand Leterrier cho rằng xây dựng chính phủ điện tử là nhiệm vụ rất quan trọng của các chính phủ.
Để nâng cao hiệu quả quản trị, điều hành cũng như phục vụ người dân.
Vấn đề quan trọng trong quá trình này là phải đưa ra các dịch vụ hiệu quả trên nền tảng chính phủ điện tử.
Phục vụ nhu cầu của người dân một cách nhanh chóng và thuận tiện, an toàn, bảo mật cao.